Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Tại các điểm nóng cũng như trên cả nước.
Thưa quý vị, mới đây, thảo luận tại Tổ Hà Nội về tình hình kinh tế xã hội.
Và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đại biểu Quốc hội Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Dành nhiều thời gian để chia sẻ về công tác chống dịch của thành phố thời gian qua.
Theo đó, ông Dũng khẳng định Hà Nội luôn được đặt trong tình trạng phòng ngừa dịch bệnh cao.
Với tinh thần là quyết tâm bảo vệ thủ đô, không để dịch bệnh lây lan rộng.
Hà Nội khác các tỉnh khác nên cần đặt trong tình trạng như thế.
Ngay từ những ngày đầu, chúng tôi đã chuẩn bị các phương án cao.
Khu cách ly lúc đầu là 20.000 chỗ, sau đó lên 50 tới 70.000 chỗ.
Khu điều trị F không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Từ chỗ không có giường nào, bây giờ đã có 20.000 giường, kích hoạt lên 30.000.
Phương châm Hà Nội những ngày đầu là không để F.
Và F1 tại nhà, ông Dũng nói.
Tiếp tục nhấn mạnh Hà Nội bao giờ cũng chuẩn bị phương án cao.
Nên ông Dũng cho rằng có đóng trước hay mở sau một tí cũng không sao.
Vì phương châm là phải bảo vệ bằng được thủ đô.
Thừa nhận trong quá trình làm cũng có lúng túng.
Bí thư Hà Nội nhắc đến quy định phân ba vùng và cấp giấy đi đường.
Đây là vấn đề được bàn kỹ trong thường trực, thường vụ thành ủy và quyết làm.
Nhưng trong quá trình thực hiện thì anh em không làm được.
Nên phải bỏ phân vùng và bỏ giấy đi đường.
Bí thư Hà Nội cho rằng việc này là bình thường.
Vì xây dựng phương án cao hơn cũng vì sức khỏe người dân.
Đứng trong cuộc mới thấy trách nhiệm khi phải lo những việc như thế.
Đưa ra quyết định như vậy, chống dịch vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Nên những việc chưa đúng thì mình điều chỉnh, ông Dũng nói.
Kết quả trước mắt, theo ông Dũng, Hà Nội đã kiểm soát được dịch.
Với phương châm khoanh vùng hẹp, truy vết nhanh, xét nghiệm rộng.
Ông dẫn chứng, ngay khi ổ dịch phường Thanh Xuân Trung bùng phát.
Thành phố chủ trương chỉ phong tỏa ngõ liên quan.
Nếu phong tỏa cả phường thì khác ngay, cả quận thì càng gay go.
Không khéo vỡ trận, ông Dũng nhận định.
Nói về việc triển khai nghị quyết 128 của Chính phủ.
Về thích ứng an toàn với dịch bệnh, Bí thư Hà Nội cho biết.
Lãnh đạo thành phố họp cả ngày để bàn với hai nỗi lo.
Một bên lo bảo vệ thủ đô khỏi dịch bệnh, một bên lo thúc đẩy kinh tế.
Trong đó ông Dũng nhắc đến một trong những điều kiện đầu tiên.
Là phải đạt độ bao phủ vaccine và Hà Nội đã tiêm cho 98% người.
Từ 18 tuổi trở lên, còn 2%, khoảng 120.000 người.
Cao tuổi có bệnh nền nặng không tiêm được.
Lo ngại việc khi các trường học mở cửa, sinh viên các địa phương.
Chưa được tiêm quay trở lại trường học, cũng như lực lượng người lao động.
Vào thành phố đông nên những giải pháp trước mắt của Hà Nội đưa ra.
Là tiến hành bỏ các chốt kiểm soát nhưng vẫn phải đặt các trạm.
Để kiểm soát dịch đầu vào thành phố.
Thưa quý vị, cùng tổ thảo luận, đại biểu Quốc hội Trần Thị Nhị Hà.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cũng chia sẻ về áp lực khi vừa chống dịch.
Vừa phải tiếp các đoàn thanh tra, kiểm tra.
Theo bà Hà, ngành y tế Hà Nội đang rất nỗ lực trong công tác.
Phòng chống dịch, nhưng suốt một tháng qua, họ phải chống dịch.
Vừa tiếp cận các đoàn thanh tra, kiểm tra, Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu C03 Bộ Công an.
Thanh tra Chính phủ, Thanh tra thành phố cũng ngày đêm.
Làm việc với Sở Y tế. Việc này tạo tâm lý hết sức lo lắng.
Cho ngành y tế, cán bộ y tế, chúng tôi là những cán bộ chuyên môn.
Rất cần yên tâm để hoạt động chuyên môn phòng chống dịch cho tốt.
Bà Hà nói. Theo bà, nhiều anh em áp lực và cảm thấy không yên tâm.
Khi đối mặt với cơ quan pháp luật. Tất nhiên, chúng tôi hiểu.
Mình không sai thì không sợ. Tuy nhiên với việc giải trình hồ sơ.
Liên tục như vậy cũng gây tâm lý hoang mang, lãnh đạo Sở Y tế chia sẻ.
Trao đổi thêm với báo chí về việc vì sao Hà Nội chưa công bố.
Cấp độ dịch toàn thành phố mà chỉ công bố cấp xã, phường.
Giám đốc Sở Y tế cho hay, theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Và quyết định 4800 của Bộ Y tế là chỉ công bố theo cấp xã, phường.
Hoặc thậm chí thấp hơn là thôn, tổ, đội không công bố.
Ở cấp quận, huyện và thành phố. Hà Nội sẽ phụ thuộc vào đánh giá.
Cấp độ dịch, từ đó có biện pháp để giãn cách hoặc nới lỏng.
Dịch vụ hoạt động kinh tế văn hóa xã hội, bà Hà nói.
Về việc cho học sinh đi học trở lại, bà Hà cho biết Sở Giáo dục.
Và Đào tạo đang xây dựng phương án rất cụ thể để đảm bảo.
Việc đưa học sinh tới trường an toàn, nữ giám đốc Sở Y tế.
Cũng nhận định thẻ xanh covid rất quan trọng trong thời gian tới.
Để khẳng định người dân là chủ thể an toàn, có thể giao lưu, đi lại.
Cũng tại buổi thảo luận, Phó Chủ tịch Ủy ban Tư pháp Nguyễn Thị Thủy.
Lưu ý trong công tác phòng chống dịch thời gian qua.
Có những vấn đề đặt ra để rút kinh nghiệm.
Phòng chống dịch như chữa cháy, tất cả phải vào cuộc ngay.
Quan trọng là chính quyền địa phương biết lắng nghe, điều chỉnh ngay.
Bên cạnh đó có những việc không đúng, không phù hợp với người dân.
Phải phản ánh nhiều nhưng vẫn kéo dài ở nhiều địa phương.
Thì cũng cần chỉ ra để khắc phục trong thời gian tới, bà Thủy lưu ý.
Bà dẫn chứng một số địa phương áp dụng biện pháp phong tỏa cách ly quá rộng.
Quá dài, quá mức cần thiết và thực tế hiện nay chúng ta đang trả giá không cần thiết.
Điều này thể hiện qua sự đi xuống của nền kinh tế, sự khó khăn của người dân.
Đáng chú ý là tình trạng giữa các địa phương không thống nhất.
Ngay trong cùng địa phương cũng không thống nhất.
Tỉnh áp dụng cao hơn chính phủ quy định, quận huyện áp dụng cao hơn tỉnh thành.
Xã phường thì cao hơn huyện.
Trong khi đó, dấu hiệu dịch tễ các phường xã này giống nhau.
Nhưng chủ tịch phường quyết định giải pháp cao hơn.
Làm cho đất nước, người dân phải gánh chịu, nữ đại biểu nhấn mạnh.
Theo bà, có vẻ như tình trạng chưa hiểu đúng chủ trương mỗi xã phường một pháo đài.
Chủ trương này là nói về năng lực quản lý chống dịch của từng xã phường.
Chứ không phải là giăng dây đóng kín nhiều lối đi, cô lập nhiều khu vực như nhiều nơi đang thực hiện.
Bà lấy ví dụ như Hà Nội, có nhiều khu tập trung dân cư, địa bàn như Ô Bàn Cờ.
Rất nhiều lối đi, thế nhưng giăng dây khắp nơi, người dân chỉ được đi một lối rất hẹp.
Tạo nên sự đông đúc đi lại không bảo đảm chống dịch.
Chúng tôi đi công tác ở một số địa phương, nơi mình đến phải đi qua nhiều tỉnh khác.
Không dừng ở các địa phương đó và đi xe biển xanh.
Nhưng vẫn bị tỉnh đó yêu cầu xuống xe xuất trình giấy tờ đi đường.
Công lệnh cũng không được mà phải yêu cầu xét nghiệm PCR.
Đây là đối với cán bộ công chức.
Còn người dân, doanh nghiệp người ta phải có lưu thông trên đường.
Mà bị như thế thì còn khó khăn bức xúc đến đâu.
Bà Thủy nêu thực tế, đại biểu Nguyễn Chu Hồi ở tại Hải Phòng.
Cũng nêu về thực tế, nhiều quy định đúng nhưng khâu tổ chức chưa thực hiện tốt.
Theo ông, nếu không tập trung thích ứng an toàn thì không có bình thường mới.
Và cũng có nguy cơ bùng phát dịch trở lại.
Vì vậy, cuộc chiến giữ bình thường mới phải không dễ dàng.
Những giải pháp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Chính phủ đưa ra.
Cũng cần có những cái cần nhấn thêm về phòng và chống.
Trong đó phòng thì cần chú ý đến khâu dự báo cảnh báo rất quan trọng.
Vừa qua nhiều nơi nới lỏng giãn cách và đã xảy ra tư tưởng chủ quan.
Nhiều người sau một thời gian dài thực hiện giãn cách xã hội được đi lại rất sung sướng.
Nhưng 10 người ra đường mà 8 người không đeo khẩu trang cho thấy rất chủ quan.
Về chống, ông Hồi lưu ý, thuốc và phương pháp chữa bệnh rất quan trọng.
Cho nên ngoài vaccine thì cũng cần quan tâm đến thuốc chữa cả đông tây y.
Để người bệnh có thể được chữa bệnh, tạo niềm tin mới.
Các chốt kiểm soát tại cửa ngõ ra vào thành phố sẽ dừng hoạt động sau hơn 3 tháng triển khai.
Đây là một trong những nội dung công điện 22 về triển khai các biện pháp tạm thời.
Thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Được Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành chiều ngày 20 tháng 10.
Cùng với việc dừng các chốt kiểm soát, Chủ tịch Hà Nội giao công an thành phố.
Chủ trì việc giám sát, kiểm soát y tế tại sân bay, nhà ga, bến xe và các tuyến giao thông cửa ngõ.
Đặc biệt đối với người và phương tiện trở về từ vùng dịch.
Công an thành phố sẽ chủ trì cập nhật thông tin quản lý việc cư trú.
Thông tin y tế và di biến động của người dân trên địa bàn.
Đây cũng là đơn vị giám sát y tế với người về từ các khu vực.
Địa phương có nguy cơ rất cao và nguy cơ cao.
Công điện nêu, Hà Nội tiếp tục thực hiện kế hoạch tiêm vaccine.
Ưu tiên tiêm vaccine mũi 2 cho người trên 50 tuổi, phụ nữ có thai.
Công nhân các khu công nghiệp, khu chế xuất, lực lượng shipper, vận chuyển, giáo viên.
Người làm việc tại các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao như trung tâm thương mại, siêu thị.
Thành phố sẽ tiêm cho trẻ em dưới 18 tuổi khi có vaccine và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo được giao căn cứ hướng dẫn của các đơn vị liên quan.
Tham khảo ý kiến của đại diện ban phụ huynh học sinh để khẩn trương xây dựng kế hoạch.
Và tổ chức triển khai kịp thời các hoạt động tương ứng cấp độ dịch. 22.
Chốt cửa ngõ Hà Nội lập từ ngày 14 tháng 7 tại các tuyến đường.
Từ Hà Nam về Hà Nội tuyến quốc lộ 1A 1B.
Từ Hưng Yên, Bắc Ninh, Bắc Giang về Hà Nội theo tuyến quốc lộ 5.
Cao tốc Hà Nội Lạng Sơn, từ Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên về Hà Nội.
Các chốt có nhiệm vụ kiểm soát phương tiện vận tải, ô tô cá nhân vào thành phố.
Các cán bộ trực sẽ dừng xe, đo thân nhiệt, yêu cầu người trên xe khai báo y tế.
Kiểm tra việc chấp hành quy định phòng chống dịch.
Đặc biệt với người trên các phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Ba tháng sau ngày lập chốt, từ ngày 14 tháng 10.
Các lực lượng tại chốt đã dừng kiểm tra người và phương tiện.
Chỉ duy trì để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, xử lý các tình huống phát sinh.
Hôm nay 20 tháng 10, Hà Nội đã qua 12 ngày không có ca mắc mới cộng đồng.
Số ca mắc mới trong 10 ngày qua giao động từ 5 đến 15 ca.
Và đều là các ca trong khu vực phong tỏa hoặc đã được cách ly.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là.
4.125 ca, trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài.

Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly 2.519 ca.
Đa số các xã phường của Hà Nội là vùng xanh.
Hôm 19 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội công bố phân vùng nguy cơ dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Việc phân vùng này dựa theo phân bố ca bệnh tại cộng đồng kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay tại
879 xã phường thuộc 30 quận huyện và thị xã trên địa bàn thành phố.
Kết quả có 343.
Xã phường thuộc vùng 1, 236 xã phường thuộc vùng 2, không có xã phường thuộc vùng 3 và vùng 4.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, việc đánh giá cấp độ dịch dựa trên các tiêu chí về tỷ lệ mắc mới.
Tại cộng đồng trên dân số mỗi tuần, độ bao phủ vaccine và khả năng thu dung.
Điều trị của các cơ sở khám chữa bệnh các tuyến.
Dựa trên các tiêu chí này, các tỉnh thành sẽ phân loại địa bàn theo 4 cấp độ.
Cấp 1 nguy cơ thấp, bình thường mới, màu xanh.
Cấp 2 nguy cơ trung bình, màu vàng.
Cấp 3 nguy cơ cao màu cam.
Và cấp 4 là nguy cơ rất cao, màu đỏ.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 tại thủ đô Hà Nội nói riêng và trên cả nước nói chung.
Cơ bản đã được kiểm soát, nhưng không vì thế mà chúng ta chủ quan, lơ là các biện pháp phòng chống dịch.
Quý vị và các bạn hãy nhớ luôn thực hiện nghiêm những quy định an toàn phòng chống dịch.
Cũng như bộ quy tắc 5K của Bộ Y tế để bảo vệ bản thân, gia đình cũng như toàn xã hội.
Và bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.